các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chuyên gia khuyến cáo, người trên 40 tuổi hoặc người có những yếu tố nguy cơ.
Cần thăm khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm bệnh lý và có biện pháp điều trị bệnh tối ưu.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé